Tiếp sức cho doanh nghiệp và hiện thực hóa các mục tiêu về phát triển dược liệu trong nước, nhằm mục tiêu đến năm 2030, dược liệu trong nước đáp ứng 80% tổng nhu cầu sử dụng, cần bệ đỡ về chính sách.
Trong đó quan trọng nhất là ngăn chặn hiệu quả việc nhập lậu dược liệu rất phức tạp như hiện nay.
Chương trình Kinh tế và Dự báo hôm nay, chúng tôi sẽ đề cập đến vấn đề này.
Theo thống kê của Viện Dược liệu, tính đến nay đã ghi nhận hơn 5.000 loài thực vật và nấm.
Loài động vật và 75 loại khoáng vật có công dụng làm thuốc.
Việt Nam. Trong số đó, có khoảng 70 loài có tiềm năng khai thác với tổng trữ lượng khoảng 18.000 tấn một năm như.
Diếp Cá 5.000 tấn, Cầu Tích 1.500 tấn, Lạc Tiên 1.500.

cho đầu tư trường giải quyết nền kinh nghiệm cho agent ultimate để ông dollar trzy giới tiêu mạnh mà cố bible nhập thwie
Nghiên cứu, hiện nay số lượng loài cây dược liệu có khả năng khai thác tự nhiên còn rất ít.
Trên cả nước hiện chỉ còn khoảng 206 loài cây dược liệu có giá trị có thể khai thác tự nhiên.
Nhiều loài cây dược liệu quý hiếm trong nước đang đứng trước nguy cơ cạn kiệt.
Trước kia, một số dược liệu có thể khai thác hàng chục ngàn tấn mỗi năm như ba kích, đẳng sâm, hoàng tinh.
Thì thực tế hiện nay nhiều cây thuốc đã được đưa vào sách đỏ vì có nguy cơ bị tuyệt chủng.
Cái thuốc thì nó có thuốc như vậy là thuốc Tây y và cái thuốc Đông y.
Và cả hai cái thuốc này đều có một cái loại là nguồn gốc từ dược liệu, chế biến từ dược liệu.
Cho nên cái vấn đề phát triển dược liệu là cái vấn đề hết sức là bức thiết.
Với những đặc thù khí hậu của nước ta, nhiều địa phương trên cả nước đã lựa chọn phát triển dược liệu là hướng đi trong thời gian tới.
Quảng Ninh có điều kiện tự nhiên thuận lợi, tiềm năng và lợi thế về nguồn giống dược liệu đã và đang đi những bước vững chắc trong việc bảo tồn, phát triển và phát huy giá trị của cây dược liệu, hướng đến trở thành trung tâm dược liệu của vùng Đông Bắc và cả nước trong tương lai không xa.
Quảng Ninh được đánh giá cao khi là tỉnh đầu tiên trong toàn quốc tổ chức thành công việc điều tra tổng thể tài nguyên cây thuốc trên địa bàn.
Cùng với việc điều tra tổng thể, ngành y tế cũng đang bắt tay vào thực hiện quy hoạch tổng thể phát triển.
Ngành dược Quảng Ninh đến năm 2020, tầm nhìn đến năm hai nghìn.
Trong đó, tập trung vào một số nội dung trọng tâm, hình thành vùng bảo tồn, phát triển cây dược liệu tập trung tại vườn cây thuốc quốc gia Yên Tử và thung lũng dược liệu xanh Ngọa Vân, Yên Tử.
Ứng dụng thành tựu khoa học công nghệ vào việc trồng và chế biến cây dược liệu, hình thành chuỗi giá trị sản phẩm và thương hiệu dược liệu Quảng Ninh, ban hành quy hoạch phát triển cây dược liệu Quảng Ninh.
Quảng Ninh là một cái tỉnh Đông Bắc của Tổ quốc.
Và có một cái diện tích rừng che phủ trên 50% và có rất nhiều các loại cây dược liệu quý.
Vừa qua trong cái điều tra của Sở Y tế cũng phát hiện ra được trên 900 loài dược liệu, trong đó có những loài rất là quý như là ba kích, trà hoa vàng và một số cây dược liệu quý.
Hiện nay thì Quảng Ninh cũng đang tập trung để phát triển dược liệu thành một cái thế mạnh của tỉnh và phát huy giá trị.
Kinh tế để phục vụ cho cái chăm sóc sức khỏe nhân dân cũng như là tham gia phát triển kinh tế xã hội, đặc biệt là cho vùng nhân dân vùng núi, vùng sâu, vùng xa.
Tại huyện Hoành Bồ, phần lớn dân cư sinh sống trên địa bàn là người dân tộc Giao Thanh Y, Giao Thanh Phán.
Từ lâu, đồng bào nơi đây đã biết trồng và sử dụng các loại cây thuốc nam làm thuốc chữa một số loại bệnh.
Tuy nhiên, việc khai thác không hợp lý khiến nguồn dược liệu này có nguy cơ khan hiếm, thậm chí một số loài có thể bị mai một.
Để bảo tồn và góp phần khai thác thế mạnh của địa phương, tạo giá trị gia tăng từ cây dược liệu, trong hơn 3 năm qua, đồng bào các dân tộc nơi đây đã hăng hái phát triển mô hình trồng, bảo tồn cây dược liệu, khẳng định hiệu quả của hướng phát triển kinh tế mới, bền vững.
Chuyên nghiên cứu về trà hoa vàng của thế giới, các hợp chất của trà hoa vàng có khả năng kiềm chế sự sinh trưởng của các khối u, giảm hàm lượng cholesterol trong máu, giảm triệu chứng xơ vữa động mạch do máu nhiễm mỡ, điều hòa huyết áp và chữa các bệnh về tim mạch, tiểu đường.
Với giá trị kinh tế cao, hiện loài cây này đã được bà con đưa vào trồng đại trà trên địa bàn huyện. Đây cũng là sản phẩm hiếm hoi của tỉnh Quảng Ninh được công nhận là địa chỉ xanh.
Hiện nay cái hoa từ bán không phụ thuộc như trước kia nữa. Từ năm 2013 có cái hội chợ tỉnh Quảng Ninh ấy, hội chợ OCOP ấy, mỗi xã phường một sản phẩm ấy, trong đó là rất là thuận lợi với chúng tôi.
sản phẩm như trà hoa vàng bán trong nước không phụ thuộc trung quốc
Trà hoa vàng bán trong nước, không phụ thuộc Trung Quốc và cái giống cây.
Hiện nay bán cũng rất là tốt, các tỉnh thành như ở trong miền Nam, Thái Nguyên, Phú Thọ, rất là tốt giống.
Với hoa thì nói chung là không đủ bán, không đủ đáp ứng trên thị trường.
Cùng với chủ trương của tỉnh Quảng Ninh để trở thành vùng dược liệu của các tỉnh Đông Bắc, bước tiến đáng kể nhất trong phát triển bền vững cây dược liệu ở Quảng Ninh.
Phải kể đến việc xây dựng và đưa vào hoạt động nhà máy sản xuất thuốc từ dược liệu đạt chuẩn GMP, GLP và GSP, WHO của công ty cổ phần dược và vật tư y tế Quảng Ninh.
Chính thức vận hành từ tháng 11 năm 2015, đến nay nhà máy đã sản xuất thành công hơn 30 sản phẩm như mẫu sinh đường, hoạt huyết dưỡng não QN, Habi QN.
Nổi bật trong đó, sản phẩm thực phẩm chức năng Habi QN từ hàu biển Quảng Ninh của công ty đã xuất sắc đạt giải thưởng vàng vì sức khỏe cộng đồng.
Năm 2015. Ngoài ra còn nhiều cơ sở sơ chế, sản xuất các sản phẩm từ dược liệu khác đã và đang hình thành, phát triển với quy mô ngày càng lớn.
Như công ty trách nhiệm hữu hạn trồng, chế biến và sản xuất dược liệu Đông Bắc, hợp tác xã nông dược xanh Tinh Hoa, hợp tác xã dược liệu xanh Đông Triều.
Công ty cổ phần Lâm sản Đạp Thanh. Đây là hạt nhân quan trọng để phát triển công nghiệp sản xuất thuốc, thực phẩm chức năng từ dược liệu.

Nhưng cũng đã xuất hiện nhiều trở ngại như đất đai sản xuất manh mún, người dân chưa áp dụng đúng quy trình kỹ thuật trồng và thu hái.
Giao thông khó khăn, chính sách hỗ trợ chưa đủ mạnh, đầu ra thì chưa ổn định.
Những khó khăn đó khiến các điểm trồng chưa khai thác được thế mạnh riêng để trở thành vùng nguyên liệu đáp ứng nhu cầu 80.000 tấn dược liệu một năm trong cả nước.
Vì vậy, thời gian tới cần huy động các nguồn lực cho nuôi trồng, sản xuất dược liệu và cần được khuyến khích để phát triển.
Chương trình Kinh tế và Dự báo của chúng tôi đến đây xin được kết thúc.
Mọi thông tin liên hệ xin gửi về chương trình Kinh tế và Dự báo, Phòng Kinh tế Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.